Quý vị thân mến, thời tiết nắng hanh tại Hà Nội cũng như là các tỉnh Bắc Bộ rất dễ gây ra các bệnh liên quan đến đường hô hấp.
Vì vậy mà quý vị cần phải lưu ý luôn giữ ấm cho cơ thể của mình và việc đeo khẩu trang vừa có tác dụng giữ ấm và vừa ngăn được sự xâm nhập của virus gây bệnh.
Cùng với đó, bổ sung các thực phẩm giàu vitamin để có thể duy trì sức đề kháng và hệ miễn dịch cho cơ thể.
Mưa trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục tại khu vực miền Trung.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Người dân tại khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất cần có chủ động có các phương án đề phòng.
Và còn tại Nam Bộ có mưa rào và rải rác sẽ có rông, cục bộ sẽ có mưa vừa và mưa to.
Nhiệt độ thấp nhất sẽ trong khoảng từ 23 đến 26 độ C và nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 28 đến 31.